Từ ngày hôm nay 27 tháng 12 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ xét xử sơ thẩm bị cáo Tất Thành Cang cùng đồng phạm trong vụ công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco bán rẻ 9 triệu cổ phần cho công ty cổ phần đầu tư và phát triển Nguyễn Kim, gây thiệt hại hơn 1.000 tỷ đồng.
Bị cáo Tất Thành Cang và 19 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Theo cáo trạng, công ty Sadeco có vốn góp của các cổ đông nhà nước gồm công ty IPC, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư xây dựng Tân Thuận, Văn phòng Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và các tổ chức khác.
Tuy nhiên, các bị cáo liên quan tại Sadeco, IPC và người đại diện vốn của Văn phòng Thành ủy tại Sadeco đã đồng ý bán 9 triệu cổ phần cho cổ đông chiến lược là công ty Nguyễn Kim với giá 40.000 đồng một cổ phần, không thông qua thẩm định giá và đấu giá, gây thất thoát của Sadeco 1.103 tỷ đồng.
Còn bị cáo Tề Trí Dũng, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Phát triển Công nghiệp Tân Thuận IPC, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco, đồng ý thực hiện các thủ tục nói trên là làm theo sự chỉ đạo của bị cáo Tất Thành Cang.
Ngoài sai phạm nói trên, bị cáo Tề Trí Dũng và một số bị cáo còn bị cáo buộc về hành vi tham ô 4,7 tỷ đồng thông qua việc chi tiền thù lao và quỹ khen thưởng.